Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản báo cáo Thủ tướng về phương án thực hiện giải ngân vốn bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt quốc gia năm 2000.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị cho phép tiếp tục áp dụng cơ chế giao dự toán chi phí quản lý, bảo trì kết cấu hạ tầng cho Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Thông qua dự toán ngân sách nhà nước của bộ như đã thực hiện ở những năm trước.
Phương án này có nhiều điểm thuận lợi cho cả cơ quan quản lý cũng như tổng công ty, bởi sau khi được Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý.
Có thể triển khai ngay việc giao dự toán và thực hiện bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt quốc gia, đảm bảo hoạt động thông suốt.